Là tỉnh miền núi phía Bắc, mấy ngày nay rét đậm rét hại cùng với nhiệt độ giảm sâu đã khiến hàng chục ngôi trường tại Yên Bái và Lào Cai phải cho học sinh nghỉ học.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Yên Bái, ngày hôm qua 23 tháng 1 có 12 trường với hơn 4.200 học sinh của bậc mầm non ở hai huyện vùng cao Trạm Tấu và Mù Cang Chải phải cho học sinh nghỉ học để phòng chống rét.
Tại vùng thấp, thời gian vào tiết 1 buổi sáng cũng được nhiều trường điều chỉnh muộn hơn so với trước đó. Các nhà trường cũng không bắt buộc học sinh phải mặc đồng phục trong những ngày rét đậm rét hại.
Tuyên truyền tới phụ huynh và học sinh về biện pháp chăm sóc, giữ ấm trong những ngày rét đậm. Các trường vùng cao, các trường bán trú, nội trú cũng chủ động phối hợp với chính quyền địa phương đảm bảo quần áo ấm, chăn ấm, đảm bảo chế độ ăn uống cho học sinh.
Còn tại thị xã Sapa, vào sáng sớm ngày hôm qua 23 tháng 1, khi nhiệt độ hạ xuống chỉ còn dưới 4 độ C đã khiến cho 17 trên 59 trường học, trong đó có 9 trường mầm non, 8 trường tiểu học và trung học cơ sở với 7.402 học sinh phải tạm dừng đến trường để ở nhà tránh rét.
Tại huyện Bắc Hà, 12 trường học ở khu vực vùng cao chịu rét hại đã phải cho 3.624 học sinh tạm nghỉ học để tránh rét.
Các đơn vị vẫn tổ chức dạy và học bình thường trên địa bàn tỉnh.
Lào Cai đang nỗ lực tăng cường các biện pháp phòng chống rét cho học sinh.